Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tham gia vòng đàm phán hòa bình mới dự kiến sẽ diễn ra vào tuần sau nhằm thảo luận các cách thức nhằm chấm dứt xung đột ở Ukraine.
Thông tin được Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đưa ra sau cuộc điện đàm với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan vào ngày hôm qua.
Tổng thống Zelensky cho hay hai bên đã thảo luận về hội nghị hòa bình Ukraine sắp tới, dự kiến diễn ra ở Malta vào tuần sau.
Theo đó, Ankara sẽ tham gia đưa ra ý kiến và lập trường về vấn đề này.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi quan điểm về tình hình tại Trung Đông hiện nay, đồng thời nhấn mạnh tới sự cần thiết đảm bảo an toàn cho dân thường và tôn trọng nhân đạo.
Hôm 20 tháng 10, Malta thông báo sẽ đăng cai hội nghị hòa bình mới về Ukraine vào ngày 28-29 tháng 10, sau các cuộc gặp tương tự ở Ả Rập Xê Út và Đan Mạch hồi đầu năm nay.
Đến nay, Thổ Nhĩ Kỳ đã đóng vai trò trung gian hòa giải giữa Nga và Ukraine, giúp các bên đạt thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen hồi năm ngoái.
Sau khi thỏa thuận này đổ vỡ, Ankara vẫn tiếp tục nỗ lực đối thoại với cả Kiev và Moscow để khôi phục thỏa thuận.
Cũng liên quan đến vấn đề Ukraine, Nhà Trắng mới đây đã đệ trình Quốc hội kế hoạch viện trợ mới cho một số khu vực. To fund America's national security needs, to support our critical partners. Theo đó, khoản trợ cấp hàng tháng cho Kiev giảm xuống còn 825 triệu đô la Mỹ.